Ngày 28 tháng 4, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Vĩnh Long.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 25 năm tái lập tỉnh 1992.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước cùng lãnh đạo tỉnh.
Các sở ban ngành và đông đảo quần chúng nhân dân đã đến dự.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân của Vĩnh Long giai đoạn 1992-2016 đạt 8,18% một năm.
Tổng sản phẩm trên địa bàn năm 2016 đạt trên 43 tỷ đồng.
Tổng thu ngân sách năm 2016 đạt trên 5.823 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao những kết quả đạt được của tỉnh Vĩnh Long.
Qua 25 năm xây dựng và phát triển, đồng chí mong muốn tỉnh tiếp tục phát huy tiềm năng thế mạnh.
của tỉnh vĩnh long
Để đưa Vĩnh Long phát triển cao hơn, đóng góp vào sự phát triển chung của cả nước.
Dịp này, tỉnh Vĩnh Long vinh dự đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.